Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tối ngày 14 tháng 5 của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong ngày hôm nay và ngày mai 15 tháng 5,
Nam Bộ vẫn có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt vào ban ngày, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở phần lớn các tỉnh thành như Tây Ninh, Cần Thơ đều trên 40 độ C.
Thành phố Hồ Chí Minh còn có nhiệt độ cao hơn, khoảng 41 đến 43 độ C.
Những mức nhiệt này duy trì từ 6 đến 7 tiếng trong ngày khiến cho người dân thấy nóng bức, dễ mệt mỏi.
Tuy nhiên, nắng nóng ở Nam Bộ sẽ giảm dần trong tuần này.
Từ thứ Tư, ngày 15 tháng 5, ngoài Biển Đông sẽ có mưa và gió Đông Nam từ biển vào.
Cũng sẽ gây mưa diện rộng ở nhiều tỉnh thành như thành phố Hồ Chí Minh, Vũng Tàu.
Tây Ninh, chủ yếu là mưa nhỏ và vừa.
Từ thứ năm ngày 16 tháng 5 đến vài ngày sau đó, Nam Bộ sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Mưa tập trung vào chiều và tối, nhiệt độ cao nhất trong ngày ở gần như toàn miền giảm từ 2 đến 4 độ C.
Còn tại miền Bắc, thời tiết vẫn tương đối dễ chịu, có gió nhẹ và không quá nóng bức.
Trạng thái này nhiều khả năng duy trì trong 2 ngày tới.
Trước khi khu vực tiếp tục hứng đợt mưa lớn kể từ đêm ngày 15 tháng 5.
Những ngày tới, thời tiết miền Bắc sẽ có sự đan xen liên tục.
Của các đợt mưa ngắn ngày, nguy cơ đi kèm với lốc, sét và gió giật mạnh.
Giai đoạn cuối tháng 5 và đầu tháng 6, nắng nóng mới có thể trở lại.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay và sáng ngày mai 15 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa và dông vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rải rác và dông vài nơi, ngày nắng.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Đà Nẵng, Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Nam Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 26 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin thời tiết của một số tỉnh thành trên cả nước.